Đây là căn nhà 2 tầng được xây dựng từ thời Pháp. Hiện tại trong đống đổ nát có người mắc kẹt, cảnh sát và lực lượng cứu hỏa đang phá nhà và cứu người. Theo lực lượng cứu hộ, đã có 15 người đầu tiên được đưa ra.
Ngoài ra, theo thông tin chúng tôi vừa nhận được, 4 ca cấp cứu được chuyển đi.
Trong đó có 2 nạn nhân được chuyển vào Bạch Mai và 2 nạn nhân được chuyển vào Bệnh viện Việt Đức.
Hiện vẫn còn nhiều người mắc kẹt trong đống đổ nát vì vào thời điểm xảy ra vụ tai nạn.
Vừa hết giờ làm việc buổi sáng, nhiều người vẫn chưa rời khỏi cơ quan.
Và hiện tại thì phóng viên Hoàng Việt của truyền hình Công nhân dân đã có mặt tại hiện trường.
Để chuyển tới những thông tin mới nhất tới quý vị và các bạn về công tác giải cứu các nạn nhân trong vụ sập nhà nói trên.
Vâng ạ, xin chào anh Hoàng Việt ạ.
Dạ vâng, xin chào trường quay, xin chào chị Thu Trang.
Dạ vâng, xin anh cho biết thêm thông tin về công tác giải cứu các nạn nhân tính đến thời điểm hiện tại ạ.
Dạ vâng, thưa, theo quan sát của chúng tôi tại hiện trường thì hiện nay công tác giải cứu các nạn nhân vẫn đang được tiến hành rất khẩn trương.
Quan sát của chúng tôi từ lúc có mặt tại hiện trường thì có thêm nạn nhân được đưa ra khỏi đống đổ nát.
Hiện tại thì cái việc tìm kiếm nạn nhân gặp nhiều khó khăn do cái lượng đất đá đổ từ cái căn nhà cũ xuống là khá lớn.
Và hiện nay thì các đơn vị như công an, quân đội vẫn đang rất tích cực để triển khai công tác giải cứu.
Vâng ạ, vậy nguyên nhân của vụ sập nhà đã được xác định là như thế nào rồi ạ?
Hiện nay thì mọi cái công tác ở hiện trường vẫn đang tập trung vào việc tìm kiếm các nạn nhân.
Nhưng theo nhiều người dân khi mà.
Ra vụ sập thì có thể do trận mưa lớn qua đã gây ra cái hiện tượng ngập nước cũng như là các cái mảng tường bị ngâm nước quá lâu.
Nên có thể là dẫn tới hiện tượng là cái căn nhà này nó cũng đã cũ và gây ra cái vụ sập nhà kể.
Dạ vâng ạ, xin được cảm ơn anh Hoàng Việt đã thông tin tới quý vị và các bạn những thông tin mới nhất và.
Và những thông tin tiếp theo về vụ sập nhà và giải cứu các nạn nhân sẽ được chúng tôi gửi tới quý vị.
Và các bạn trong các bản tin tiếp theo.